Thưa quý vị, liên quan đến vụ án nổ súng tại tổ 12 xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Làm 6 người thương vong. Công an tỉnh Kiên Giang cho biết đã bắt thêm 3 đối tượng.
Nâng tổng số các đối tượng bị bắt lên 38 bị can.
Công an tỉnh Kiên Giang xác định các đối tượng chủ mưu cầm đầu trong vụ án.
Gồm Võ Văn Lương tức Hai Lượng, Nguyễn Quốc Vinh, Nguyễn Văn Thái, Bùi Đức Ngọc, Đoàn Thiên Long.
Trong đó Thiên Long được xác định là người trực tiếp nổ súng vào nhóm đối thủ.
Trước đó do mâu thuẫn về đất đai, vào khoảng 11 h 20 phút ngày 27 tháng 10.
Nhóm của hai Lượng gồm 50 đối tượng đi trên 8 ô tô đến thửa đất tranh chấp với Khúc Văn Đoài.
Để giải quyết mâu thuẫn. Trong nhóm của hai Lượng có một số đối tượng sử dụng súng rượt đuổi.
Và bắn vào nhóm của Đoài làm hai người chết và bốn người bị thương nặng.
Đến chiều ngày 31 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thủ Đức, tp Hcm.
Vẫn đang phong tỏa khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ phát hiện hai người tử vong.
Trong tiệm spa trên địa bàn.
Cụ thể vào khoảng 10 h 30 phút sáng ngày 31 tháng 10, một nữ sinh đi học về nhà cũng là tiệm spa.
Nằm trên đường làng Tăng Phú, phường Tăng Nhân Phú A, tp Thủ Đức thì phát hiện người cha tử vong.
Trong tư thế treo cổ, còn người mẹ nằm bất động trong tiệm.
Nhận được tin báo, công an phường Tăng Nhân Phú A phối hợp cùng với công an tp Thủ Đức.
Có mặt tại hiện trường. Theo tìm hiểu, hai vợ chồng đã ly thân.
Gần đây người chồng có ý định quay lại và thường xuyên tới tiệm spa của vợ.
Đến hôm nay thì xảy ra vụ việc. Hiện cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân vụ việc.
Lực lượng công an phường Tân Định, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương đã trấn áp kịp thời.
Đối tượng Lê Công Quyền quê ở Thừa Thiên Huế đang sống tại tp hcm về trụ sở để làm rõ.
Về hành vi đổ xăng định đốt cơ sở mầm non.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 8 h 30 phút ngày 31 tháng 10, Công an phường Tân Định nhận được tin báo.
Về một đối tượng xông vào cơ sở mầm non Lan Anh thuộc phường Tân Định.
Có hành vi đổ xăng vào khu vực phòng học của các bé lớp mầm non.
Lúc này các cô giáo phát hiện nên đã ngăn chặn và kéo đẩy đối tượng ra xa khu vực nhà trẻ.
Khi đó đối tượng trên có ý định dùng quẹt diêm nhưng chưa kịp đốt thì bị khống chế kịp thời.
Ngay sau đó lực lượng chức năng đã có mặt và nhanh chóng khống chế áp giải đối tượng về trụ sở.
Tại trụ sở công an, đối tượng Quyền khai có chuyện buồn nên đã làm như vậy.
Chứ không ai thuê mướn hay có mâu thuẫn gì với cơ sở này.
Tại km số 160 quốc lộ 3 thuộc địa phận tổ Giao Lâm, phường Huyền Tụng, thành phố Bắc Cạn, tỉnh Bắc Cạn.
Tổ tuần tra phòng cảnh sát giao thông công an Bắc Cạn phát hiện và bắt giữ 4 người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Bốn người trên được xác định là người Trung Quốc nhập cảnh vào Việt Nam qua tỉnh Cao Bằng.
Lái xe là Nguyễn Ngọc Bảo khai nhận được thuê chở bốn người Trung Quốc từ Cao Bằng.
Về huyện Gia Lâm thành phố Hà Nội với giá 5 triệu đồng.
Hiện phòng an ninh đối ngoại.
Công an tỉnh Bắc Cạn đang hoàn tất mọi thủ tục để trao trả 4 người Trung Quốc về nước và xử lý vụ việc theo quy định.
Một đường dây buôn bán động vật quý hiếm vừa bị công an tỉnh Quảng Nam triệt phá, bắt ba đối tượng liên quan.
Vào tối ngày 25 tháng 10 tại huyện Quế Sơn, tổ công tác đã bắt quả tang Hồ Tấn Thảo đang nhận hàng từ xe tải.
Tăng vật thu giữ gồm một cá thể tê tê java còn sống, một cá thể hoãng đã chết.
Bước đầu tài xế và đối tượng Thảo khai nhận số động vật trên mua từ đối tượng Nguyễn Văn Hùng.
Tiến hành kiểm tra tại nhà Hùng, lực lượng chức năng phát hiện 12 cá thể rùa đang nuôi nhốt trái phép.
Tiếp tục điều tra mở rộng, lực lượng công an đã xác định đối tượng Đoàn Thị Xuân là người đã bán cá thể tê tê cho Hùng.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Kinh tế Buôn lậu Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 4 đối tượng trong đường dây vận chuyển.
Mua bán, tàng trữ hàng cấm là thuốc lá điếu ngoại nhập lậu với số lượng lớn.
Nhóm này gồm các đối tượng Nguyễn Thị Thu Thủy, Nguyễn Thị Thu Lệ.
Vũ Thị Út đều trú ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắc và Nguyễn Văn Hiếu, chú ở tỉnh Long An.
Quá trình điều tra thì các đối tượng khai nhận trước đó Thủy đã đặt nguồn thuốc lá lậu với số lượng lớn.
Mỗi lần giao dịch hơn 10 bao thuốc lá nhập lậu, Hiếu sẽ mang sang Campuchia để mua số lượng hàng mà Thủy đặt.
Rồi cõng bộ đi về Việt Nam tập kết lại rồi thuê xe du lịch vận chuyển thuốc lá lên thành phố Buôn Ma Thuột để giao hàng.
Bán cho Thủy kiếm lời, cho Thủy bán để kiếm lời.
Và từ khoảng tháng 7 năm 2022 đến thời điểm bị bắt.
Thủy đã giao dịch và mua bán với Hiếu tổng số hơn 105 bao thuốc lá mang nhãn hiệu Z.
Với số tiền giao dịch hơn 2,1 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ việc để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Với hành vi buôn lậu, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố và bắt tạm giam Vũ Thị Kim Phượng.
Trú tại huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, từ ngày 4 tháng 11 đến ngày 7 tháng 11 năm 2019.
Công ty Toàn cầu do Phượng làm giám đốc đã khai báo hai tờ khai hải quan điện tử để nhập khẩu 20.000 thùng nước giải khát.
Sau đó thì Phượng nhờ một người tên An thuê ba ghe đi từ Việt Nam đến cửa khẩu ở Campuchia để chở số hàng trên về Việt Nam.
Đến ngày chín tháng 11 năm 2019, tiến hành kiểm tra thực tế.
Tri cục Hải quan cửa khẩu Khánh Bình phát hiện.
Số hàng hóa trên ba phương tiện này không đúng như khai báo ban đầu, tổng trị giá gần 8,7 tỷ đồng.
Phượng đã không xuất trình được hóa đơn chứng tử để chứng minh tính hợp pháp của số hàng tranh lệch.
Cục Hải quan tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án về tội buôn lậu và vụ án sau đó được chuyển đến cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang điều tra theo thẩm quyền.
trích cục hải quan tỉnh an giang đã khởi tốt vụ án về tội buôn lậu và vụ án sau đó được chuyển đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh an giang điều tra theo thẩm quyền
Tế công an tỉnh An Giang phát hiện tại một kho hàng trên khu vực biên giới huyện Tịnh Biên.
Trước đó vào sáng ngày 30 tháng 10, lực lượng chức năng kiểm tra đột xuất kho hàng tại số 209 khóm Xuân Biên, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên do ông Nguyễn Thanh Hải làm chủ.
Qua kiểm tra thực tế thì tổ công tác phát hiện trong kho có 100 bao đường xuất xứ Myanmar, tổng trọng lượng 5 tấn, có dấu hiệu nghi vấn thay bao bì và 105 tờ nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam.
Qua làm việc thì Hải thừa nhận 100 bao đường trên bên trong là đường cát Thái Lan được ông mua của những người dân đi răng lưới với giá 800.000 đồng một bao.
Và sau đó thì ông Hải thay bao bì xuất xứ Myanmar và dán tem nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam để hợp thức hóa nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Dù có kiến thức về công nghệ cũng như cập nhật các tin tức xã hội thường xuyên nhưng vẫn bị dính bẫy lừa đảo mất hàng trăm triệu đồng.
Nguyên nhân là do các đối tượng tự xưng là công an.
Viện kiểm sát khiến cho không ít người lúng túng.
Và tại Sơn La thì thời gian gần đây cũng liên tiếp xảy ra các vụ việc.
Các đối tượng mạo danh cán bộ công an, viện kiểm sát sử dụng mạng điện thoại di động để lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên địa bàn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sơn La đang phối hợp cùng với Công an huyện Mường La, Sơn La kiểm tra xác minh các vụ việc trên.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mường La nhận được đơn trình báo của một người đàn ông.
Bị các đối tượng thông báo rằng đang có liên quan đến hoạt động bất minh và cần phải chuyển tiền để xác minh số tiền mà ông đang có.
Tin lời, ông đã chuyển cho các đối tượng hơn 132 triệu đồng.
Liên quan số tiền của tôi là bên kia là liên quan đến đường dây ma túy của cảnh sát hình sự trung ương.
Thế là bảo nếu muốn ông muốn giữ được cái số tiền của ông hoặc là tài khoản trong gia đình của anh ý, anh phải gửi cái số tiền của tài khoản bao nhiêu.
Gửi cho chúng tôi để giữ.
Rồi là muốn toát cái đường dây trong đường dây ma túy thì anh phải gửi cái tiền cho chúng tôi để chúng tôi giữ.
Rồi là sau này chúng tôi làm việc xong thủ tục hết rồi chúng tôi mới gửi lại số tiền cho anh.
Với thủ đoạn tương tự, người phụ nữ này cũng bị lừa hơn 64 triệu đồng khi các đối tượng thông báo chị đang liên quan đến một đường dây ma túy.
Quá sợ hãi, chị đã tức tốc ra ngân hàng chuyển tiền cho các đối tượng mà không nghĩ ngợi gì.
Nhưng mà không biết làm sao mà.
Họ nói thế nào cứ nghe hết.
Không có một cái phản ứng gì là bảo tôi như thế này, tôi thế khác đâu.
Các anh thế nào cứ nói nào nghe hết thôi.
Bảo bao nhiêu tiền cũng khai hết ra trong nhà có bao nhiêu tiền.
Bảo đi ra tiệm vàng bán cũng bán.
Theo trình bày của các nạn nhân, đối tượng gọi điện thông báo họ đang có dính líu liên quan đến một đường dây ma túy lớn nên phải hợp tác điều tra.
Các nạn nhân bị dọa, tài khoản của họ sẽ bị niêm phong để xác minh làm rõ.
các đối tượng yêu cầu
Cầu nạn nhân cung cấp hết thông tin tài khoản ngân hàng và yêu cầu chuyển thử tiền cho đến khi các đối tượng rút được tiền thì mới thôi.
Cái việc mà để mà xác minh nhanh và triển khai các biện pháp mà điều tra xác minh, làm rõ nhanh các đối tượng để mà kịp thời xử lý thì nói chung là nó gặp rất là nhiều khó khăn.
Ví dụ các đối tượng sử dụng các số điện thoại không chính chủ và tài khoản ngân hàng thì là các tài khoản ngân hàng.
Chủ yếu các ngân hàng có trụ.
Sở ở phía Nam và tài khoản ngân hàng là các tài khoản mà sử dụng các đối tượng sử dụng cũng không đứng tên chính chủ các đối tượng.
Cho đến cuối tháng 10, công an huyện Mường La đã nhận được đơn tố giác của 6 bị hại với số tiền hơn 801 triệu đồng.
Sau khi bị hại chuyển tiền thành công đến ngân hàng mà các đối tượng cung cấp thì ngay lập tức các đối tượng sẽ ngắt liên lạc.
Khi mà có những cái biểu hiện, có những cái dấu hiệu của tội phạm công nghệ cao gọi điện qua điện thoại hoặc là qua mạng xã hội.
Để mà có những cái hành vi lừa đảo ấy thì người dân phải kịp thời báo cáo chính quyền địa phương, cơ quan chức năng.
Đặc biệt là báo cáo với cơ quan công an kịp thời để chúng tôi có biện pháp ngăn chặn và trao đổi với các cơ quan có các cơ quan cấp trên để kịp thời ngăn chặn và xử lý, phát hiện và xử lý.
Để không trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo qua mạng, cơ quan công an khuyến cáo người dân cần cảnh giác.
Tuyên truyền đến người thân, bạn bè về các thủ đoạn lừa đảo qua điện thoại, tránh mắc bẫy của các đối.
Để làm việc với người dân, cơ quan công an sẽ trực tiếp gửi giấy mời, giấy triệu tập hoặc gửi qua công an địa phương.
Và không yêu cầu người dân cung cấp tài khoản ngân hàng để phục vụ điều tra.
Người dân tuyệt đối không cung cấp thông tin tài khoản ngân hàng và chuyển tiền cho các đối tượng.
Tiếp theo sau đây xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Tính chung 10 tháng năm 2022, kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản ước đạt trên 44,9 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 14,1% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó Việt Nam hiện có 8 sản phẩm, nhóm sản phẩm đạt giá trị xuất khẩu trên 2 tỷ đô la Mỹ.
Bao gồm cà phê, cao su, gạo, rau quả, điều, tôm, cá cha, sản phẩm gỗ.
Nhiều mặt hàng đạt giá trị xuất khẩu cao hơn cùng kỳ năm 2021.
Cao nhất là cà phê đạt gần 3,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 33,4%.
Dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Đường sắt sẽ áp dụng chính sách miễn giảm giá vé tàu đối với trẻ em.
Trẻ em dưới 6 tuổi sử dụng chung chỗ với người lớn đi cùng sẽ được miễn vé.
Mỗi người lớn được kèm không quá hai trẻ em thuộc diện miễn vé đi cùng.
Khi hành khách đi cùng nhiều hơn hai trẻ em dưới 6 tuổi.
Thì từ trẻ em thứ ba trở lên phải mua vé trẻ em.
Trường hợp hành khách có nhu cầu lấy một chỗ riêng cho trẻ em.
Được miễn vé đi cùng thì hành khách mua vé trẻ em.
Vé trẻ em được quy định bán cho trẻ em từ 6 tuổi đến 10 tuổi.
Và giảm 25% giá vé tất cả các loại chỗ.
Dự kiến dịp Tết Quý Mão 2024.
Liên đoàn Lao động tp Hà Nội sẽ trao 15.000 suất hỗ trợ.
Mỗi suất trị giá 1 triệu đồng tiền mặt cho đoàn viên người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Với tổng kinh phí 15 tỷ đồng từ nguồn ngân sách Công đoàn thành phố Hà Nội.
Và kinh phí hỗ trợ của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Ngoài ra, Liên đoàn Lao động thành phố còn thực hiện nhiều hoạt động thiết thực.
Như hỗ trợ thăm hỏi, tặng quà cho đoàn viên và người lao động có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Thưa quý vị, trong những năm qua, tỉnh Đồng Nai luôn chú trọng quan tâm tạo mọi điều kiện.
Để việc chăn nuôi được phát triển thuận lợi và nâng cao thu nhập cho người nông dân.
Tổ hợp tác chăn nuôi cá VietGAP được thành lập là một giải pháp tất yếu.
Để mở ra hướng đi mới đầy tiềm năng cho người nông dân.
Mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Gia đình chị Hoàng Thị Hiền ở xã Phú Ngọc bắt đầu nghề nuôi cá lóc vào năm 2000.
Từ việc nuôi manh mún nhỏ lẻ, đến năm 2019, theo định hướng phát triển kinh tế của xã.
Gia đình chị vào tổ hợp tác chăn nuôi cá Việt Gáp ấp 7, xã Phú Ngọc.
Nhờ được chia sẻ các kinh nghiệm trong chăn nuôi, thị trường tiêu thụ cá sạch phong phú.
Nên hàng năm, từ nghề nuôi cá, thu nhập của gia đình cứ thế tăng lên.
Đến nay, gia đình chị có 3 ao với diện tích khoảng 10.000 m hai.
Sau khi trừ chi phí đầu tư, mỗi năm gia đình chị có lợi nhuận khoảng 500 triệu đồng. Gia đình tôi thì nuôi cá từ cá lóc là từ năm 2013 mà đến năm 2019 thì là vào tổ hợp tác xã là VietGAP á, thì nói chung cũng có.
Cái thuận lợi là ứng dụng là lâu lâu là hội thảo, anh em tập trung hội thảo là chia sẻ kinh nghiệm á.
Thì nói chung mấy năm sau này là có những gia đình đạt rất hiệu quả là tốt.
Hiện nay trên địa bàn xã Phú Ngọc có hai tổ hợp tác chăn nuôi cá VietGAP với gần 20 thành viên.
Diện tích nuôi cá khoảng 15 hectare, chủ yếu là các loại cá lóc, cá rô, cá tạp.
Các thành viên trong tổ hợp tác đều có kinh nghiệm nuôi cá từ 10 đến 20 năm.
Nên việc chăn nuôi trong tổ rất thuận lợi.
Sản lượng cá thu hoạch hàng năm đạt từ 5 đến 6 nghìn tấn.
Theo các thành viên, việc nuôi cá theo hướng VietGAP quan trọng nhất vẫn là nguồn nước sạch.
Bảo đảm nguồn nước bơm vào và xả ra phải được thay đổi thường xuyên.
Đồng thời hạn chế lượng thức ăn dư thừa, chất thải làm ô nhiễm môi trường nước.
Tăng nguy cơ dịch bệnh cho cá.
Không sử dụng chất kháng sinh và chế phẩm vi sinh phòng trị bệnh cho cá.
Ngoài danh mục được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho phép.
Hiện nay, rất nhiều thương lái vào tận ao thu mua để cung cấp ra thị trường.
Đã quan tâm tới và lại là chúng tôi rất vui mừng và cũng hiện tại bây giờ là nuôi theo mô hình VietGAP là cá sạch và cũng có thương lái đến mua là vào mua thu mua bình thường, nhưng mà chúng tôi mong muốn rồi đấy là sẽ cái nguồn cá sạch chúng tôi nuôi này là được.
Chính quyền địa phương quan tâm hơn nữa để đem vào những thị trường lớn.
Thì cái định hướng lâu dài thì Đảng bộ chính quyền xã thì cũng hết sức là quan tâm.
Cũng có kiến nghị với các ngành cấp trên cùng hỗ trợ cho các bà con.
Để phát huy được cái hiệu quả kinh tế, làm ăn kinh tế.
Cũng như là nâng cao thu nhập đời sống và phát triển kinh tế của địa phương.
Hiện nay toàn xã Phú Ngọc, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Có gần 600 hectare diện tích chăn nuôi thủy sản cùng với các mô hình kinh tế về trồng trọt.
Xã đã thành lập các tổ hợp tác về chăn nuôi.
Ngoài hai tổ hợp tác chăn nuôi cá VietGAP, còn có tổ hợp tác chăn nuôi Ba Ba.
Và hai tổ hợp tác đánh bắt và nuôi trồng thủy sản.
Việc thành lập các mô hình kinh tế tập thể đã góp phần nâng cao thu nhập cho người nông dân.
Góp phần để xã hoàn thành các tiêu chí trong xây dựng nông thôn mới, nông thôn mới nâng cao.
Thay đổi bộ mặt nông thôn của địa phương, đặc biệt là trong lĩnh vực sản xuất nông nghiệp.